Từ đầu năm đến nay, khi dịch COVID-19 bùng phát, Bộ đội Biên phòng Hà Giang đã phát hiện và ngăn chặn 534 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trước diễn biến căng thẳng của dịch COVID-19 hiện nay, thì hành vi vượt biên trái phép cũng là một tác nhân lây lan dịch từ bên ngoài vào địa phương.
Chỉ tính riêng đồn biên phòng Xín Cái, huyện Mèo Vạc từ đầu tháng 2 đến nay đã phát hiện và ngăn chặn 218 đối tượng có hành vi vượt biên trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Và 87 đối tượng từ Trung Quốc về Việt Nam.
Với quyết tâm quản lý chặt vùng biên, đồn biên phòng Xín Cái cùng phối hợp với công an huyện bóc gỡ một đường dây tổ chức đưa người qua biên giới làm thuê.
Triệt phá thành công một đường dây mua bán người sang Trung Quốc.
Từ ngày mùng 1 tháng 4 trở đây thì chúng tôi đã tổ chức tuần tra ngăn chặn và phát hiện 4 vụ 27 công dân Việt Nam, 7 vụ 13 công dân của Trung Quốc có ý định xuất nhập biên trái phép qua biên giới của đơn vị phụ trách.
Cùng với đó, cùng với cái việc mà quản lý, giáo dục, tuyên truyền.
Chúng tôi cũng đẩy mạnh các hoạt động sử dụng các thiết chế của pháp luật quy định.
Bất chấp những cảnh báo về nguy cơ lây lan dịch COVID-19 và việc kiểm tra, lập chốt chặn của lực lượng chức năng, nhiều người dân vẫn tìm cách vượt biên trái phép.
Một số trường hợp đã tử nạn khi băng rừng trốn tránh lực lượng tuần tra.
Về nhà thì mình phải nói cho bà con nhân dân và cha mẹ mình là anh em từ bây giờ là không đi sang Trung Quốc nữa.
Vì đang có dịch bệnh.
Tỉnh Hà Giang tăng cường kiểm soát chặt chẽ người ra vào địa bàn với 57 chốt chặn, tuyên truyền các quy định về cách ly xã hội, kiên quyết xử lý các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép theo quy định của pháp luật.
Hiện Hà Giang đã có ca nhiễm đầu tiên số 268 dương tính với COVID-19, chuyển trạng thái từ tỉnh có nguy cơ thấp sang nguy cơ cao.
Do đó, việc ngăn chặn kịp thời các hành vi xuất nhập cảnh trái phép chính là biện pháp quan trọng phòng ngừa dịch lây lan.